Đã từ nhiều năm qua, người dân thị trấn Trại Cau và xã Cây Thị, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Phải sống trong thấp thỏm lo âu vì những hiện tượng như là sụt lún đất, mất nước, nứt nhà.
Tháng 11 năm 2018, các cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân.
Đó là do các doanh nghiệp khai thác khoáng sản trên địa bàn gây ra.
Nhưng đến nay thì việc bồi thường và hỗ trợ cho người dân vẫn chưa được thực hiện.
Gia đình ông Đặng Quốc Tuấn, tổ 14, thị trấn Trại Cau từ nhiều năm nay sống trong thấp thỏm lo âu.
Trong khu nhà có nền sân nứt toác kéo dài hàng chục mét, tường nhà siêu vẹo do nứt.
Nguy cơ đổ sập bất cứ lúc nào.
Hiện cả gia đình ông Tuấn phải sống trong căn nhà này với sự mòn mỏi trông chờ hỗ trợ.
Bồi thường di rời đến nơi ở mới để ổn định cuộc sống. Có lẽ các nhà báo cũng về đây một vài lần rồi. Hiện nay nhà chúng tôi ở giờ cũng có ba bình. Nói thật ra là ở nhà hai người một mình, ban ngày một mình thì không sợ mấy đâu. Mình có giúp rắc thì.
Nhưng để người dân sớm ổn định cuộc sống, rất mong chính quyền các cấp của huyện Đồng Hỷ.
Cùng các doanh nghiệp liên quan khẩn trương có phương án thực hiện đền bù cho người dân bị ảnh hưởng.